Một bài học cho mình. Thưa ông, trong đợt thông tin tuyên truyền về hội nghị lần này thì báo chí đã đưa ra rất nhiều thông tin liên quan đến vấn đề xử lý cán bộ.
Và qua đó thì giúp người dân có thể hiểu hơn về tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, đánh giá đúng sự thật của Đảng.
Rõ ràng là vai trò của báo chí trong hội nghị là hết sức quan trọng, góp phần vào thành công của hội nghị.
Vậy thì ông có đồng tình với ý kiến này hay không?
Tôi cũng hoàn toàn nhất trí như vậy. Trước mỗi một vấn đề, mỗi một nhà báo, mỗi một cơ quan báo chí có những cái tiêu chí đánh giá khác nhau.
Và tôi nghĩ rằng những người làm công tác tổ chức xây dựng Đảng, đặc biệt là những người làm công tác cán bộ.
Có thể lấy báo chí làm một kênh thông tin tham khảo, bởi vì mỗi báo có một cách nhìn khác.
Nhưng mà chúng ta phải quy lại đó là phản ánh, phê phán hoặc là nói những cái chưa tốt, cái tiêu cực.
Nhưng phải với một cái tâm là trong sáng, phải với một cái mục tiêu là xây dựng để qua đó chúng ta rút ra những bài học.
Chứ không phải để chì chiết, để.
Trích một cán bộ, một con người nào.
Xin cảm ơn nhà báo Bắc Văn với những chia sẻ về báo chí trong tuần qua.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Và đây cũng chính là kim chỉ nam để các cơ quan đơn vị tổ chức và cá nhân nhanh chóng triển khai thực hiện các nghị quyết của hội nghị vào cuộc sống.
Để kết thúc chương trình ngày hôm nay thì mời quý vị và các bạn hãy đến với những phát ngôn ấn tượng trên các báo trong tuần này.
Trong bài xây dựng nền tảng bền vững trong chuyên mục Chính sách và Cuộc sống của báo Đại biểu Nhân dân.
Đã trích ý kiến trước đó của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về công tác cán bộ, kỷ luật cán bộ.
Chúng ta rất nhân văn, nhân đạo, nhân ái, nhân tình.
Không thích thú gì khi phải kỷ luật đồng chí, đồng đội của mình.
Trái lại rất khổ tâm, đau xót.
Nhưng vì sự tiến bộ chung, vì để mong nhiều người không mắc sai phạm.
Chúng ta phải kỷ luật, kỷ luật một vài người để cứu muôn người.
Trong cuộc họp tại Ủy ban Thường vụ Quốc hội mới đây.
Về việc đầu tư xây dựng cao tốc Bắc Nam.
Dù ủng hộ, nhưng Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển nói.
Đã là đầu tư kinh doanh thì phải thực hiện nguyên tắc lời ăn, lỗ chịu.
Chứ không có chuyện bảo lãnh tỷ giá hay bảo lãnh doanh thu.
Làm việc với tỉnh Nghệ An, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Yêu cầu địa phương tích cực truy thu số tiền đã chi cho hàng trăm thương binh già.
Cần chia ra, ông nào cần thu hồi thì dứt khoát phải thu hồi.
Bên cạnh đó, cần rà soát xem những trường hợp nào đã qua đời, quá nghèo hay bệnh tật hiểm nghèo.
Thì địa phương phải đề xuất với bộ để bộ có hướng giải quyết.
Tại cuộc làm việc giữa Tổng cục Du lịch với Hiệp hội Du lịch thành phố Đà Nẵng.
Liên quan đến những kiến nghị về điều chỉnh quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Sơn Trà.
Ông Hà Văn Siêu, Tổng cục Phó Tổng cục Du lịch cho rằng.
Quy hoạch tại Sơn Trà đã được thực hiện đúng quy trình, do đó sẽ tiếp tục triển khai quy hoạch.
Góp ý dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể trên báo Tuổi Trẻ điện tử.
Số ra hôm 9 tháng 5 đăng tải ý kiến học cả ngày, chương trình mới vẫn nặng.
Tôi rất băn khoăn với chương trình mới áp dụng đại trà cho lớp 1 rất nhiều.
Phải chăng một chiếc áo quá rộng đang được khoác lên trẻ lớp?